Nhân dịp dự hội nghị Bộ trưởng Ngoại giao ASEM lần thứ 14 tại thủ đô Madrid của Tây Ban Nha.
Mới đây, đồng chí Phạm Bình Minh, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao.
Đã gặp đại diện cấp cao về chính sách đối ngoại và an ninh của Liên minh châu Âu EU.
Kiêm Phó Chủ tịch Ủy ban châu Âu EC Josep Borrell.
Tại cuộc gặp, Phó Thủ tướng Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Phạm Bình Minh khẳng định.
Việt Nam luôn coi trọng quan hệ với EU, sẵn sàng trao đổi với EU về các vấn đề cùng quan tâm.
Đề nghị EU thúc đẩy Nghị viện châu Âu sớm phê chuẩn Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam EU EVFTA.
Và Hiệp định Bảo hộ Đầu tư Việt Nam EU EVIPA để tạo điều kiện và mang lại lợi ích cho doanh nghiệp và người dân hai bên.
Trao đổi về các vấn đề quốc tế và khu vực, hai bên nhấn mạnh cần duy trì hòa bình, ổn định và thượng tôn pháp luật.
Giải quyết tranh chấp bằng biện pháp hòa bình, phù hợp với luật pháp quốc tế.
Hai bên khẳng định tiếp tục tăng cường phối hợp tại các diễn đàn đa phương.
Nhất là trong năm 2020 khi Việt Nam là Chủ tịch ASEAN và là Ủy viên không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.